Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã trả lời và làm rõ nội dung liên quan đến bảo hộ công dân Đoàn Thị Hương và một số hoạt động đối ngoại nổi bật thời gian gần đây.
Thông tin thêm về phiên họp của Ủy ban Nhân quyền của Liên Hợp Quốc xem xét báo cáo quốc gia lần thứ ba của Việt Nam về thực thi Công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Việc tham dự phiên họp của Ủy ban lần này thể hiện sự nghiêm túc của Việt Nam trong việc thực hiện các nghĩa vụ báo cáo về tình hình thực thi các cam kết quốc tế, cung cấp cho quốc tế bức tranh tổng thể tích cực của Việt Nam về bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Tại phiên họp, đoàn Việt Nam đã khẳng định những kết quả của Việt Nam trong hoàn thiện pháp luật cũng như những thành tựu về bảo đảm các quyền dân sự, chính trị trên thực tế.
Đoàn cũng cung cấp các thông tin cập nhật giúp các thành viên của Ủy ban Công ước hiểu rõ.
Hơn về tình hình thực tế ở Việt Nam. Ủy ban Công ước cũng đã đánh giá cao việc tham gia và đối thoại của đoàn Việt Nam, ghi nhận những kết quả đáng khích lệ của Việt Nam trong việc thực thi Công ước và tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục bảo vệ và phát huy ngày càng tốt hơn quyền con người và quyền công dân.
Liên quan đến phiên tòa xét xử công dân Đoàn Thị Hương, nhiều cơ quan báo chí trong nước, quốc tế quan tâm đến các biện pháp bảo hộ công dân của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho rằng.
Chiều ngày 12 tháng 3 năm 2019.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Saifuddin Abdullah.
Tiếp đó vào ngày 13 tháng 3 thì Bộ trưởng Tư pháp Việt Nam Lê Thành Long cũng có thư gửi Tổng trưởng lý Malaysia Tommy Thomas.
Và trong ngày hôm nay thì Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng cũng đã gặp Đại sứ Malaysia tại Hà Nội.
Tất cả các trao đổi này thì là đã đề nghị phía Malaysia đảm bảo cái việc xét xử công bằng, khách quan.
Và trả tự do cho công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương.
Đại diện của Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia thường xuyên tiếp xúc với Đoàn Thị Hương và có mặt tại các phiên xét xử để có thể hỗ trợ Đoàn Thị Hương trong trường hợp cần thiết.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông tin một số hoạt động đối ngoại nổi bật sẽ diễn ra trong thời gian tới.